Thưa quý vị, vào ngày hôm nay, thông tư số 32 2023 TT-BCA quy định nhiệm vụ quyền hạn, hình thức, nội dung và quy trình tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm hành chính về giao thông đường bộ của cảnh sát giao thông chính thức có hiệu lực thi hành.
Một số nội dung đáng chú ý của thông tư là quy định cảnh sát giao thông chào theo điều lệnh công an nhân dân đối với lái xe, quy định các trường hợp cảnh sát giao thông được dừng phương tiện.
Các trường hợp cảnh sát giao thông tuần tra kiểm soát công khai kết hợp với hóa trang và việc người dân có thể sử dụng tài khoản định danh thay cho giấy tờ.
Một trong những nội dung khác biệt so với thông tư cũ đó là quy định về điều lệnh của cảnh sát giao thông khi tiếp xúc với lái xe trong quá trình kiểm soát phương tiện.
Theo thông tư 32/2023, sau khi đề nghị người điều khiển phương tiện thực hiện các biện pháp bảo đảm an toàn và xuống phương tiện, cảnh sát giao thông chào theo điều lệnh Công an Nhân dân chứ không.
Phải cho bằng lời nói và cảm ơn người điều khiển phương tiện.
Trừ trường hợp biết trước người đó có dấu hiệu của tội phạm, phạm tội quả tang, đang có lệnh truy nã. Khi tiếp xúc, cảnh sát giao thông phải giữ đúng tư thế, lễ tiết, tác phong, có thái độ ứng xử đúng mực.
Tra kiểm soát, xử lý vi phạm trên tuyến, địa bàn được phân công. Các trường hợp tuần tra kiểm soát công khai kết hợp với hóa trang gồm sử dụng các phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ nhằm nâng cao hiệu quả công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ, đấu tranh phòng chống tội phạm, tình hình an ninh trật tự hoặc trật tự an toàn giao thông đường bộ phức tạp.